Tại thành phố Đà Nẵng, hội nghị thành ủy lần thứ hai mở rộng đã bàn nhiều giải pháp khắc phục khó khăn.
Lấy lại đà phát triển, tạo động lực khôi phục kinh tế trong năm 2020.
Do ảnh hưởng của đại dịch Covid 19 và bão lụt nên nhiều chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội không đạt chỉ tiêu đề ra.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận, đề xuất nhiều giải pháp cụ thể để triển khai thực hiện các chỉ tiêu.
Nhiệm vụ trong năm 2021, trong đó thống nhất chủ đề của năm 2021 năm khôi phục, tăng trưởng và đẩy mạnh phát triển kinh tế, tiếp tục.
Vướng mắc, vận động nhân dân đẩy nhanh tiến độ đền bù giải phóng mặt bằng, sớm triển khai các dự án thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công.